hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tiêu cực chủ trì hội nghị. Dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra của đoàn kiểm tra số 4 và những ý kiến bổ sung tại hội nghị đã đánh giá 5 nội dung về những kết quả mặt tích cực của Tỉnh ủy, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk đạt được thời gian qua trong công tác chỉ đạo phòng chống tham nhũng, lãng phí tiêu cực và chỉ đạo việc tiếp nhận, xử lý tin báo, tố giác, điều tra làm rõ, kiến nghị khởi tố, truy tố, xét xử, thi hành án, kê biên tài sản trong các vụ án kinh tế, tham nhũng, xâm hại tài nguyên, môi trường, rừng.
Thời gian qua, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk đã chỉ đạo kiểm tra các mặt công tác trên ở công an một số huyện, chỉ đạo công an tỉnh điều tra làm rõ nhiều vụ án kinh tế tham nhũng, xác lập chuyên án điều tra xử lý các hành vi xâm hại, lấn chiếm đất rừng trên địa bàn tỉnh và đưa nhiều vụ án kinh tế lớn vào diện Ban Thường vụ Tỉnh ủy theo dõi chỉ đạo.
Từ năm 2014 đến năm 2021, các lực lượng chức năng toàn tỉnh đã phát hiện, điều tra, xử lý 871 vụ xâm hại rừng.
Bên cạnh 5 nội dung đánh giá về những kết quả, mặt tích cực đạt được, dự thảo báo cáo kiểm tra của đoàn kiểm tra số 4 cũng nêu 5 nội dung chỉ ra những hạn chế thiếu sót trong công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực và việc tiếp nhận, xử lý tin báo tố giác, điều tra làm rõ, kiến nghị khởi tố, truy tố, xét xử, thi hành án, kê biên tài sản trong các vụ án kinh tế tham nhũng, xâm hại tài nguyên, môi trường, rừng.
Trong đó có một số vụ việc xâm hại lấn chiếm, tranh chấp đất rừng giải quyết chậm, hiệu quả chưa cao. Từ năm 2014 đến năm 2021, toàn tỉnh đã mất, suy giảm khoảng 43.000 ha rừng.
Kết luận tại hội nghị, Đại tướng Tô Lâm đã chỉ đạo nhiều nội dung quan trọng. Cũng phải nâng cao hơn nữa cái nhận thức trách nhiệm của cấp ủy và chính quyền địa phương.
Ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh đã ký quyết định của Thủ tướng Chính phủ thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Phạm Văn Thành, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh, nhiệm kỳ 2021-2026 do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác và Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ ngày công bố quyết định số 727 QĐ-TU ngày 26 tháng 8 năm 2022 của Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh về thi hành kỷ luật.

Đầu đối với vi phạm của Ban Thường vụ Thị ủy, Ủy ban nhân dân thị xã Đông Triều trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện phòng chống dịch COVID-19 và thực hiện đấu thầu mua sắm kit xét nghiệm COVID-19 của công ty cổ phần công nghệ Việt Á. Trong khi đó, liên quan đến vụ án xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam thêm một đối tượng về tội nhận hối lộ.
Theo đó, mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao, Hà Nội và các tỉnh, thành phố. Ngày hôm
Nay, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với Nguyễn Thanh Hải, sinh năm 1971 tại Hà Nội, nghề nghiệp vụ trưởng vụ quan hệ quốc tế, Văn phòng Chính phủ về tội nhận hối lộ, quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự. Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can có lý lịch.
theo liên quan đến vụ án xảy ra tại cục lãnh sự bộ ngoại giao cơ quan an ninh điều tra bộ công an vừa khởi tố bị can bắt tạm giam thêm một đối tượng về tội nhận hối lộ

Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia gửi công điện về việc bảo hộ công dân đối với các trường hợp trên. Tổng cục Di trú, Bộ Nội vụ Campuchia thu dung tạm giữ nhiều trường hợp vi phạm xuất nhập cảnh là người Việt Nam.